Tỉnh Hậu Giang tổ chức lễ dâng hương tại đền thờ Bắc Hồ ở ấp 3, xã Lương Tâm, huyện Long Mỹ.
Nhân kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, 50 năm thực hiện di chúc của Bác.
Trong không khí trang nghiêm của buổi lễ, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Hậu Giang đã dâng hương.
Dâng lễ vật lên đền thờ Bác, thể hiện lòng thành kính biết ơn đến vị cha già dân tộc.
Nhà cách mạng thiên tài trong sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Giành độc lập, thống nhất đất nước, đem lại hòa bình, ấm no cho đất nước.